Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, ung thư vú là ung thư thường gặp và gây tử vong nhiều nhất ở phụ nữ.
Trên thế giới hàng năm có hơn 1 triệu phụ nữ được chẩn đoán ung thư vú.
Do đó, việc phát hiện các triệu chứng của bệnh và điều trị kịp thời là rất quan trọng.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Sẽ giúp quý vị và các bạn hiểu rõ hơn về các dấu hiệu cảnh báo ung thư vú.
Phương pháp điều trị, tầm soát, phát hiện sớm đối với bệnh lý ung thư đang rất phổ biến này.
Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Vâng, thưa bác sĩ, một câu hỏi mà rất là nhiều bệnh nhân quan tâm.
Đó là ung thư vú thì liệu có thể chữa khỏi hoàn toàn được hay không ạ?
Phải khẳng định rằng ung thư đặc biệt là ung thư phát hiện.

từ giai đoạn sớm thì hoàn toàn có thể chữa khỏi được
Nhất là ung thư vú là chúng ta hoàn toàn có thể chữa khỏi được.
Và cái tỷ lệ chữa khỏi nó càng cao khi mà mình phát hiện được càng sớm.
Nếu như có thể nói giai đoạn 1 thì ung thư vú có thể chữa khỏi đến trên 90%.
Giai đoạn 2 thì nó xuống còn khoảng 80% và nó cứ xuống dần như vậy.
Chính vì vậy cái việc phát hiện sớm ung thư nói chung và ung thư vú nói riêng.
Là có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Chúng ta càng phát hiện sớm thì cái tỷ lệ khỏi bệnh càng cao.
Và có thể khẳng định là.
Khỏi hoàn toàn.
Vâng, hiện nay thì có các phương pháp nào trong điều trị ung thư vú thưa bác sĩ?
Ung thư vú thì chúng ta đều biết rằng nó là được xếp vào một cái bệnh.
Như là một cái bệnh toàn thân.
Chính vì vậy cái việc điều trị ung thư vú là một cái sự phối hợp điển hình.
Của các cái phương pháp, từ các phương pháp tại chỗ, tại vùng như là phẫu thuật.
Xạ trị cho đến cái phương pháp điều trị toàn thân như là hóa chất.
Nội tiết, thuốc nhắm trúng đích, thuốc miễn dịch.
Đấy, rất nhiều các cái thuốc.
Và các cái bác sĩ.
Sẽ đưa ra một cái hội chẩn với nhau và dùng các phương pháp nào phối hợp với nhau.
Phương pháp nào trước, phương pháp nào sau để đạt được cái hiệu quả cao nhất.
Có rất nhiều các cái tiến bộ trong cái điều trị ung thư vú. Đấy, ngoài các cái phương pháp kinh điển về phẫu thuật.
Phẫu thuật bảo tồn, rồi là các phương pháp về xạ trị với các kỹ thuật xạ trị cao như xạ trị đường nguyên liều.
Rồi là các cái thuốc, đặc biệt là các cái thuốc thế hệ mới như các cái thuốc về miễn dịch.
Các cái thuốc về nhắm trúng đích.
Ví dụ như là trastuzumab hoặc là pertuzumab hoặc là những cái thuốc mới như là kháng CDK.
46, rồi là những cái thuốc mà về Olaparib.
Thì rất nhiều các cái thuốc mới trong điều trị ung thư vú đã cải thiện một cách ngoạn mục cái kết quả điều trị ung thư vú.
Có những cái dấu hiệu nào để có thể cảnh báo cho người bệnh rằng là đang mắc ung thư vú thưa bác sĩ?
Thì cái vú là cái cơ quan nó ở bên ngoài cơ thể như này.
Thì chúng ta có thể dễ dàng phát hiện được hơn.
So với các cái ung thư ở bên trong nội tạng.
Thế thì các cái biểu hiện của ung thư vú có thể là gì?
Tự sờ thấy một khối ở vú.
Tự sờ thấy một cái mảng cứng.
Hoặc là chảy dịch đầu vú, đặc biệt là chảy máu ở đầu vú.
Hoặc là nặn ra cái dịch máu ở đầu vú.
Rồi là co kéo da, rồi thay đổi sắc da.
Hoặc là tự sờ thấy hạch vùng nách, vùng cổ thì là thường là giai đoạn muộn rồi.
Khi mà có các cái dấu hiệu cảnh báo đó thì nên đi khám chuyên khoa về ung bướu ngay.
Phát hiện.
Cũng như các bệnh ung thư khác.
Nhất là ung thư vú thì người ta khuyến cáo rằng.
Nên người phụ nữ phải tự định kỳ khám vú hàng tháng.
Cái đấy là rất là quan trọng.
Và cái chương trình tự khám vú hàng tháng.
Đã giúp cho giảm được khoảng 50% cái tỷ lệ tử vong do ung thư vú.
Vì phát hiện được sớm.
Vâng, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi. Tại bệnh.
Viện Đa khoa Tâm Anh, liệu pháp miễn dịch cũng đã được áp dụng trong điều trị ung thư vú.
Đây là một phương pháp mới cho thấy cải thiện về mặt lâm sàng và hình ảnh ở bệnh nhân.
Khối u tan biến và triệu chứng gần như chấm dứt.
Hiệu quả cao và cải thiện chất lượng cuộc sống cho bệnh nhân ung thư di căn xa nhờ liệu pháp miễn dịch.
Là điều mà phương pháp truyền thống như hóa trị, xạ trị rất khó làm được.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đã và đang triển khai các gói tầm soát và phát hiện sớm ung thư vú.
Cho các khách hàng nữ giới, những người có nhu cầu có thể sàng lọc bệnh lý về ung thư vú phụ khoa.
Hỗ trợ khách hàng thăm khám và phát hiện bệnh sớm để có phương pháp điều trị kịp thời.